Thông tin từ báo chí thế giới cho biết Thứ trưởng Tài chính Mỹ Wally Adeyemo tuyên bố rằng.
Vào ngày 23 tháng 2 theo giờ Mỹ, thì nước này sẽ trừng phạt hơn 500 mục tiêu ở Nga.
Để đánh dấu 2 năm sự kiện Nga đưa quân vào Ukraine ngày 24 tháng 2 năm 2022.
Theo đó, các biện pháp trừng phạt sẽ được thực hiện phối hợp với các quốc gia khác.
Sẽ nhằm vào tổ hợp công nghiệp quân sự của Nga và các công ty ở các nước thứ ba.
Đã tạo điều kiện cho Nga tiếp cận hàng hóa mà Nga cần.
Biện pháp trừng phạt mới được áp dụng trong bối cảnh Mỹ tìm cách buộc Nga.
Phải chịu trách nhiệm về cuộc chiến tại Ukraine và cái chết của lãnh đạo phe đối lập Nga Alexei Navalny.
Gói này sẽ là gói trừng phạt mới nhất trong số hàng nghìn lệnh trừng phạt Nga.
Mà Mỹ và các đồng minh đã công bố sau khi bùng phát xung đột ở Ukraine vào năm hai nghìn.
Trong bối cảnh đánh dấu 2 năm xung đột Nga Ukraine.
Anh vào ngày hôm qua cũng đã công bố hơn 50 biện pháp trừng phạt mới.